Xin cảm ơn Nguyễn Đăng Tiến và cảm ơn quý vị khán giả.
Nhạc sĩ Nguyễn Kim Ánh, tác giả ca khúc Một thời để nhớ, phổ thơ của Nguyễn Huy Thủ đã cho biết.
Đó là một câu chuyện tình viết bằng thơ.
Nói về một đôi trai gái yêu nhau nhưng rồi họ chia tay nhau.
Vì cô gái nhận nhiệm vụ lên miền rừng núi dạy học.
Còn người con trai thì nhận công tác ở miền biển.
Tôi đã phổ nhạc bài thơ đó.
Được nhà thơ Vũ Thủ.
Rất thích. Rồi sau này được ca sĩ, nghệ sĩ ưu tú Minh Quang thể hiện đúng với hồn thơ và chất nhạc.
Người xưa đã nói, thi trung hữu họa, thi trung hữu nhạc.
Tiếng nhạc là đặc thù cơ bản trong việc thể hiện tình cảm của thơ ca.
Đó là lý do để thơ và nhạc luôn có mối giao duyên định mệnh.
Trong mối giao duyên đó, lời thơ khi được giai điệu, tiết tấu của âm nhạc chấp cánh.
Sẽ bay cao, bay xa đến với trái tim của công chúng yêu nhạc.